Một diễn biến khác, theo Bộ Giáo dục và Đào tạo thì dự kiến đến ngày 7 tháng 2.
Sẽ có khoảng 17,1 triệu học sinh được đến trường học trực tiếp.
Chiếm tỷ lệ 75,71% tổng số học sinh của cả nước.
Tính đến ngày 25 tháng 1, cả nước có 14 tỉnh thành phố cho học sinh trực tiếp đến trường.
Mươi tỉnh thành dạy học trực tiếp, trực tuyến qua truyền hình.
Tỉnh thành phố dạy học trực tuyến và qua truyền hình.
Tổng số học sinh được đến trường là hơn 15,6 triệu em, chiếm 69,3% học sinh cả nước.
Dự kiến đến ngày 7 tháng 2, tổng số học sinh được đến trường là hơn 17,1 triệu học sinh.
Trong đó, 51 tỉnh thành cho trẻ mầm non đến trường với hơn 3,7 triệu em.
Địa phương cho học sinh tiểu học đến trường với hơn 6,2 triệu học sinh.
Khối trung học cơ sở có 57 tỉnh thành cho học sinh đến trường với hơn 4,45 triệu học sinh.
Khối trung học phổ thông, toàn bộ tỉnh thành phố đã cho học sinh đến trường.
Riêng khối đại học cao đẳng, theo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Khoảng 91 trường có kế hoạch tổ chức dạy học trực tiếp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố khẩn trương chỉ đạo thực hiện việc mở cửa trường học.
Trong đó căn cứ vào tình hình dịch tại địa phương, tính đến địa bàn cấp xã phường.
Chỉ đạo xây dựng kế hoạch, lộ trình cụ thể để tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh sinh viên trước ngày.